Thưa quý vị, hôm nay ngày 19 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Vụ án góp vốn 800 tỷ đồng của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Dự kiến phiên tòa sẽ được diễn ra trong vòng 7 ngày từ ngày 19 đến ngày 25 tháng 6.
Trước đó, từ ngày 19 đến ngày 29 tháng 3 năm 2018, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án này.
Và tuyên phạt các bị cáo Đinh La Thăng 18 năm tù, Nguyễn Xuân Sơn 30 tháng tù, Vũ Khánh Trường 5 năm tù, Nguyễn Xuân Thắng 22 tháng tù, Nguyễn Thanh Liêm bị phạt 20 tháng cải tạo không giam giữ.
Và Phan Đình Đức 15 tháng cải tạo không giam giữ cùng về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Riêng bị cáo Ninh Văn Quỳnh bị phạt 23 năm tù cho cả hai tội danh cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Ngoài án phạt tù, tòa án cấp sơ thẩm còn tuyên phạt buộc bị cáo Đinh La Thăng phải bồi thường 600 tỷ đồng.
Bị cáo Ninh Văn Quỳnh bồi thường 100 tỷ đồng, Vũ Khánh Trường bồi thường 40 tỷ đồng, bốn bị cáo còn lại mỗi bị cáo phải bồi thường 15 tỷ đồng.
Sau khi Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên án sơ thẩm, tất cả các bị cáo trong vụ án này đều có đơn kháng cáo.
Liên quan đến các vụ án gây dối tại Bình Thuận, công an tỉnh này vừa cho biết đã khởi tố bắt tạm giam thêm nhiều đối tượng.
Giật dây gây dối chống người thi hành công vụ.
Cụ thể, vào chiều ngày 18 tháng 6, Công an tỉnh Bình Thuận cho biết cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Phan Thiết.
Đã quyết định khởi tố thêm 7 đối tượng có hành vi manh động, gây rối trong vụ đập phá trụ sở Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
và sở kế hoạch đầu tư tỉnh này trong hai ngày mùng mười và mười một tháng sáu
các đối tượng nói trên bị bắt tạm giam thêm nhiều đối tượng
Bị khởi tố về các hành vi gây dối trật tự công cộng, hủy hoại tài sản, chống người thi hành công vụ.
Ngoài ra, công an tỉnh Bình Thuận cũng khởi tố thêm một đối tượng ở thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong.
Về các hành vi tương tự liên quan đến các vụ gây dối.
Như vậy là cơ quan chức năng đã khởi tố 15 đối tượng có hành vi quá khích, lôi kéo, xúi giục nhiều người.
Tham gia các vụ gây dối tại Bình Thuận vừa qua.
Vào hồi 4 giờ sáng nay, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Hà Giang.
Đã bắt giữ được một đối tượng có lệnh truy nã về tội danh giết người tại khu vực bến xe thành phố.
Và đây là đối tượng bị công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc truy nã.
Đối tượng là Lê Văn Thắng, trú tại huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Đảo, Vĩnh Phúc ra quyết định truy nã vào ngày 18 tháng 6 năm 2000.
Về tội danh giết người.
Trước đó vào chiều ngày 16 tháng 6, tại một nhà hàng trên địa bàn xã Hợp Châu, huyện Tam Đảo.
Thắng đã dùng dao chém và gây thương tích cho bốn người.
Sau khi gây án, Thắng đã chặn cướp xe máy của một người đi đường rồi bỏ trốn.
Đến ngày 18 tháng 6, đối tượng đi xe khách lên Hà Giang với mục đích là chạy trốn thì bị bắt giữ.
Và trong sáng nay, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tiếp nhận đối tượng để tiếp tục điều tra xử lý theo luật định.
Tiếp tục với các tin tức về tội phạm ma túy.
Công an huyện Sông Mã đã phá thành.
Công chuyên án ma túy bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Vạ A Pó, chú tại xã Hủy 1, huyện Sông Mã.
Tăng vật thu giữ gồm 3 bánh heroin, 2.000 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Mở rộng điều tra, công an huyện Sông Mã khám xét nơi ở của đối tượng.
Thu giữ thêm 4 bánh heroin, 11.600 viên ma túy tổng hợp, một súng thể thao, đạn đã lên nòng.
Một súng kíp, ba súng bắn đạn hơi cồn, 2 cân điện tử và hơn 600 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cũng liên quan đến loại tội phạm này, vào chiều ngày 17 tháng 6, chỉ trong vòng 3 giờ đồng hồ.
Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên đã liên tiếp phá thành công hai vụ mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt giữ ba đối tượng với lượng tăng vật là 1,7 kg heroin.
Cụ thể vào lúc 18 h ngày 17 tháng 6, Công an huyện Điện Biên phối hợp với đội kiểm soát phòng chống ma túy.
Hải quan tỉnh Điện Biên đã phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng Hờ A Dì, trú tại xã Mường Pồn, huyện Điện Biên.
Thu giữ tại chỗ 5 bánh heroin.
Tiếp đến vào 21 giờ cùng ngày, công an huyện Điện Biên đã bắt giữ thêm hai đối tượng là Lò Văn Son và Lường Văn Minh.
Cùng chú tại huyện Mường Ảng, tăng vật là một gói nhỏ chứa 38 gram heroin.
Điều đáng nói là khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã sử dụng hung khí chống trả quyết liệt nhằm tẩu thoát.
Song với tinh thần quyết tâm đấu tranh tội phạm, các trinh sát của công an huyện Điện Biên đã bắt giữ được đối tượng cùng tăng vật.
Bảo đảm an toàn cho lực lượng vây bắt.
Đang là sinh viên của một trường cao đẳng tại thành phố Đà Nẵng.
Thế nhưng một đối tượng trú tại tỉnh Quảng Trị đã mầy mò từ những kiến thức được học để ăn trộm các tài khoản trên mạng xã hội.
Lấy thông tin người dùng nhằm chiếm đoạt số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Và với hành động này thì đối tượng vừa được Tòa án Nhân dân quận Hải Châu đưa ra xét xử.
Bị cáo tên là Nguyễn Đức Huy, 18 tuổi, trú tại tỉnh Quảng Trị.
Theo cáo trạng, vào cuối tháng 10 năm 2017, Huy cùng với bạn tại trường Cao đẳng Công nghệ tp Đà Nẵng là Phan Văn Đông, 19 tuổi.
Sử dụng các thủ thuật máy tính để đăng nhập rồi lợi dụng danh nghĩa của chủ tài khoản nhờ chuyển tiền vào tài khoản của chúng.
Thực chất Huy đã lập trình được một phần mềm để khi các bị hại đăng nhập, mật khẩu và thông tin sẽ chuyển thẳng về email của Huy.
Từ đó Huy dùng các thông tin có được để chiếm đoạt số tiền hơn 100 triệu đồng.
Căn cứ vào thái độ thành khẩn của bị cáo tại phiên xét xử, Tòa án nhân dân quận Hải Châu tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đức Huy 4 năm 6 tháng tù.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Một ổ đá gà lớn tại thôn Hội An, xã Phổ An, huyện Đức Phổ vừa bị lực lượng chức năng công an huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi triệt phá.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt giữ 9 đối tượng.
Lập biên bản tạm giữ 6 con gà đá cùng với số tiền tăng vật là trên 50 triệu đồng.
Xe máy cùng nhiều loại giấy tờ vật dụng khác phục vụ cho việc cá độ.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Văn Khang, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại xã Cổ Lũng, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Về tội hiếp dâm trẻ em.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên cũng ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Nga, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng này cao 1m55 và có sẹo chấm cách 1 cm trên sau cánh mũi trái.
Còn về tội môi giới mại dâm, Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Hà Minh, sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại tổ 36, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.